chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Công tác tiêm ngừa bằng xe tiêm vaccine lưu động. Cùng với đó, Sở Y tế cũng đang phối hợp với Ủy ban nhân dân các địa phương cửa ngõ để tiêm vaccine cho người dân muốn trở lại thành phố, chứ không nhất thiết phải về địa phương mới đăng ký.
Chia sẻ về tình trạng lao động sau thời gian nới lỏng giãn cách, bà Phạm Thị Hoài Linh, giám đốc nhân sự tập đoàn Navigos Group cho biết, hiện có hàng ngàn công việc tuyển dụng trực tuyến trên trang tuyển dụng vietnamworks.com khi cuộc sống trở về bình thường mới.
Bên cạnh đó, bà Linh chia sẻ một số lĩnh vực đang rất khát nhân sự.
Như điện tử, tài chính ngân hàng.
Theo bà Linh, hiện nay đa số công ty, doanh nghiệp luôn đảm bảo môi trường làm việc an toàn với 100% nhân viên đã tiêm ít nhất một mũi vaccine, luôn chú trọng đến việc xét nghiệm COVID-19 cho nhân sự của công ty mình trước và trong khi vào làm chính thức.
Họ luôn tạo chính sách, điều kiện chăm sóc con cái để người lao động an tâm làm việc, tạo những chương trình gắn kết nhân viên theo hình thức online.
Nhiều doanh nghiệp đưa ra chính sách tiền thưởng cho tuần đầu tiên sau khi người lao động quay trở lại làm việc.
Bà Linh chia sẻ.
Còn anh Ong Xuân Minh, giám đốc công ty Việc làm 24 giờ, việclam24giờ.vn, chia sẻ, các ngành như xây dựng, bất động sản, du lịch, nhà hàng, khách sạn, hành chính, văn phòng có nhu cầu tuyển dụng tăng mạnh từ tháng 10.
Anh Xuân Minh cho hay, tùy thuộc vào chính sách mở cửa để phục hồi sản xuất kinh doanh của các địa phương mà mỗi doanh nghiệp sẽ có động thái điều chỉnh linh hoạt trong chính sách với nhân viên để tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch từ cơ quan chức năng và thích ứng.
Hoạt động trong thời kỳ mới.
Riêng công ty chúng tôi có nhiều biện pháp để hỗ trợ nhân viên trong giai đoạn thích ứng với Covid, như đăng ký tiêm vaccine miễn phí cho nhân viên.
Đối với các nhân viên thuộc khối văn phòng đã có thẻ xanh COVID-19 thì được lên văn phòng theo nguyên tắc chia nhóm A, B và tổ chức test COVID định kỳ cho nhân viên để đảm bảo tuân thủ tối đa hướng dẫn của Sở Y tế.
Chúng tôi nhận thấy xu hướng này cũng đang được áp dụng ở rất nhiều doanh nghiệp khác.
Ngày càng có nhiều tin đăng tuyển dụng với tiêu đề.
Work from home, remote work, cho phép làm việc ở nhà, làm việc từ xa, từ doanh nghiệp để thu hút được nguồn ứng viên chất lượng cao, anh Xuân nói.
Thưa quý vị, với tình hình dịch bệnh phức tạp đang diễn ra, ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh đang chủ động chuẩn bị tất cả các kịch bản ứng phó sát với số ca mắc tăng trở lại.
Điều quan trọng nhất là phải thích ứng linh hoạt, an toàn và kiểm soát tốt dịch COVID-19.
Bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết, dù số ca mắc tăng.
Nhưng theo ông, số ca chuyển nặng và tử vong không tăng.
Đây là tín hiệu đáng mừng bởi trong bối cảnh thích ứng an toàn linh hoạt và bỏ qua quan điểm không Covid.
Tp hcm hiện nay bao phủ vaccine khá cao, đa số F phát hiện đều được tiêm vaccine đầy đủ và có hệ thống chăm sóc y tế tại nhà.
Nếu tiếp tục theo dõi sát các trường hợp F này, dù số ca có tăng vẫn có thể sống chung với COVID-19, ông Châu nói.
Theo ông Châu, hiện mỗi ngày Sở Y tế tp hcm phối hợp chặt với trung tâm.
Kiểm soát Dịch bệnh tp hcm HCDC theo dõi biến động số f mới tại từng địa phương.
Điều trị các f tại nhà, các trường hợp nhập viện.
Qua giám sát cũng ghi nhận tỷ lệ ca mắc COVID-19 chuyển nặng, tử vong không nhiều như trước đây.
Một số ít trường hợp chuyển nặng rơi vào đối tượng chưa tiêm ngừa, cao tuổi, có bệnh nền và điều trị hồi sức dài ngày trong bệnh viện.
Về số ca tử vong chưa giảm sâu, ông Châu cho biết hiện toàn thành phố chỉ còn trên 200 ca thở máy xâm lấn. Các trường hợp tử vong.
Đa số là bệnh nhân cũ, điều trị hồi sức dài ngày, dù lực lượng y tế nỗ lực cứu chữa, nhưng nhiều người trong số đó khó qua khỏi.
Vấn đề quan trọng hiện nay chúng tôi đang giám sát là có trường hợp nào tử vong mới hay không để có chính sách xử lý phù hợp.
Nói chung còn quá sớm để lạc quan, nhưng không quá bi quan bởi Thành phố Hồ Chí Minh đang có các kịch bản ứng phó với các tình huống dịch phát sinh sắp tới.
Trao đổi với Tuổi Trẻ, ông Nguyễn Tri Thức, giám đốc bệnh viện Chợ Rẫy cho rằng.
Từ việc đúc kết lại kinh nghiệm từ các đợt dịch trước đó, tp hcm phải chuẩn bị kế hoạch cho một đợt dịch mới với biến chủng mới kháng vaccine.
Đợt dịch vừa qua là bài học rất đắt giá, thành phố đã trải nghiệm hiểu rất rõ bài học này.
Với tình hình hiện tại và sắp tới, bài học này sẽ là kinh nghiệm sương máu để thành phố có các chiến lược chống dịch hiệu quả.
Không lặp lại các thất bại xuất phát từ nguyên nhân chủ quan vừa qua, ông Thức nói.
Và việc ngành y tế triển khai hàng loạt biện pháp như.
Trạm y tế lưu động và các đội phản ứng nhanh, theo ông, là việc làm cần thiết lúc này để đánh chặn từ xa.
Ngoài ra, ông đánh giá số ca mắc tăng trở lại là điều rất bình thường.
Bởi khi mở cửa thì chắc chắn số ca F sẽ tăng và đều đã nằm trong dữ liệu của ngành y tế và lãnh đạo tp hcm.
Tuy nhiên, số ca chuyển nặng và tử vong không nhiều, đa số tồn dư từ các bệnh nhân cũ.
Hồi sức dài ngày hoặc tập trung vào các bệnh nhân có bệnh lý nền nặng, cao tuổi và chưa tiêm vaccine.
Do đó, theo tôi, không nên quá lo lắng mà hãy tuân thủ áp dụng nghị quyết 128 của chính phủ.
Trong việc vừa chống dịch, vừa mở cửa phát triển kinh tế xã hội, ông Thức nói.
Cũng theo bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Trong 1 đến 2 tuần vừa qua, số ca mắc mới tăng trở lại.
Điều này cho thấy dù đã được tiêm vaccine thì nguy cơ dịch bệnh vẫn xảy ra.
Hiện tại, các ca mắc mới ở tp hcm đang có dấu hiệu tăng trở lại.
Xuất hiện nhiều ổ dịch phức tạp trên địa bàn toàn thành phố.
Thông tin về số ca nhập viện hiện nay tăng, Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết.
Trước đó, thành phố đã có kịch bản ứng phó với từng cấp độ khác nhau.
Hiện thành phố đang ở cấp độ 2, tuy nhiên, về số ca mắc mới ở thành phố vẫn ở cấp độ 3.
Lý giải về số ca f tăng, bác sĩ Châu cho biết.
Theo số liệu từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC.
Sở nhận thấy trong 1 đến 2 tuần vừa qua.
Số ca mắc mới tăng trở lại, số ca mắc này tăng sẽ kéo theo số ca nhập viện tại tầng 2 tăng nhẹ.
Bác sĩ Châu nhấn mạnh, nếu chúng ta không kiểm soát tốt.
Thì số ca mắc mới sẽ tăng nhiều hơn.
Nguyên nhân có thể là do sau giãn cách, nguy cơ tiếp xúc với nhau nhiều hơn.
Bên cạnh đó, dù độ phủ vaccine ngừa COVID-19 tại tp hcm cao.
Nhưng hiện có nhiều người từ các tỉnh về thành phố làm việc chưa được tiêm vaccine.
Nên cần cảnh giác bởi số ca mắc mới tăng sẽ kéo theo bệnh nhân nặng tăng cao.
Vừa rồi, Sở đã tiến hành khảo sát F0 nhập viện tại tầng 2.
Trong đó có 14% chưa tiêm vaccine và 90% người dưới 18 tuổi, bác sĩ Châu nhấn mạnh.
Thông tin thêm về vấn đề này, bác sĩ Châu cho biết.
Có 86% trường hợp là F đã tiêm mũi 1 hoặc hai mũi vaccine nhập viện tầng 2.
Tuy nhiên, đa số các trường hợp này triệu chứng nhẹ không cần hồi sức.
Thông điệp đưa ra là dù đã được tiêm vaccine thì nguy cơ dịch bệnh vẫn xảy ra.
do đó mong mọi người tìm hiểu
Mọi người hãy tuân thủ đúng các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là tuân thủ các quy định 5K, bác sĩ Châu nhấn mạnh.
Ông Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm cho biết.
Tổng số mũi vaccine đã triển khai tiêm đến ngày 3 tháng mười một.
Tổng số mũi 1 là 7 776 356, mũi 2 là năm.
Chia sẻ thông tin về vấn đề hiện số ca mắc mới tại tp hcm tăng.
Ông Hải cho biết, theo công bố 2 tuần liên tiếp gần đây.
Tp hcm ở cấp độ 2 trong các tiêu chí phòng chống dịch.
Tuy nhiên, tiêu chí ca mắc mới ở cấp độ 3.
Ông Hải nhấn mạnh, thực trạng là đi ra đường vẫn còn khá nhiều người.
Không thực hiện nghiêm quy định, khuyến cáo của ngành y tế.
Chờ theo con số lưu thông trên đường còn không đeo khẩu trang là sai.
Ngày thường cũng như vừa qua có ngày lễ, tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Nhiều người tụ tập nhảy múa, vui đùa, không giữ khoảng cách, không đeo khẩu trang.
Tại các nhà hàng, quán ăn cũng chưa tuân thủ.
Rõ ràng, từ thực tế, quan sát cộng với con số thống kê ở trên.
Về số ca nhập viện và số ca tử vong cho thấy.
Tình hình dịch bệnh tại tp hcm vẫn phức tạp, khó lường.
Do vậy, đề nghị mọi người dân thực hiện nghiêm tuân thủ đúng của ngành y tế.
Với người thực hiện không nghiêm thì Ủy ban nhân dân các phường, xã, thị trấn.
Phải thực hiện xử phạt theo quy định.
Thưa quý vị khán giả, trước tình hình dịch bệnh diễn ra căng thẳng.
Trong thời gian hiện tại, mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đã nới.
Lỏng giãn cách, việc đi lại dễ dàng hơn.
Tuy nhiên, người dân cũng nên chú ý đến việc tiêm vaccine.
Xét nghiệm, không được chủ quan lơ là để phòng chống dịch một cách hiệu quả nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.